Tại trụ sở Tòa án Nhân dân tối cao, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao đã chủ trì lễ công bố và trao quyết định bổ nhiệm Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Theo quyết định của Chủ tịch nước, đồng chí Nguyễn Văn Tiến, thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao.
Được bổ nhiệm chức vụ Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Phát biểu tại lễ trao quyết định, Chánh án Nguyễn Hòa Bình bày tỏ mong muốn và tin tưởng trên cương vị công tác mới.
Tân Phó Chánh án sẽ tiếp tục trau dồi bản lĩnh chính trị, gương mẫu chấp hành nghiêm đường lối.
Chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, luôn đoàn kết, thống nhất, chủ động, nhạy bén.
Để cùng tập thể lãnh đạo Tòa án Nhân dân tối cao chỉ đạo điều hành các tòa án nhân dân hoàn thành nhiệm vụ chính trị.
Xứng đáng với niềm tin, sự kỳ vọng của Đảng, của nhà nước và nhân dân.